Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ ra mắt nền tảng công nghệ chuỗi khối Akachain.
Đây là một trong chuỗi sự kiện giới thiệu các nền tảng số Make in Việt Nam.
nhằm thực hiện chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm hai nghìn hai mươi năm
Định hướng đến năm 2030 vừa được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Nền tảng công nghệ chuỗi khối Akachain hỗ trợ các doanh nghiệp ở nhiều ngành nghề.
Trong việc xây dựng nhanh hệ thống mạng lưới kinh doanh và các ứng dụng phân tán bằng công nghệ chuỗi khối.
Điểm vượt trội của nền tảng là rút ngắn thời gian triển khai các nghiệp vụ như định danh khách hàng điện tử.
Chấm điểm tín dụng, chương trình khách hàng thân thiết và truy xuất nguồn gốc.
Trong thời gian tới, Akachain sẽ tập trung hoàn thiện bộ giải pháp liên quan tới danh tính số.
Và truy xuất nguồn gốc trong chuỗi cung ứng, tiếp tục đẩy mạnh việc cung cấp sản phẩm.
Cho các doanh nghiệp trong nước và khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Tại buổi lễ, đại diện Bộ Thông tin và Truyền thông khẳng định sự ra đời của nền tảng này.
Là chứng minh rõ ràng về năng lực sáng tạo của doanh nghiệp công nghệ số Việt Nam.
Góp phần vào việc hoàn thiện mục tiêu của chương trình chuyển đổi số quốc gia.